Hà Nội sẵn sàng đón ngày hội lớn của thể thao Đông Nam Á.
Vụ phạt 2 triệu vì không đeo khẩu trang ở Hà Nội, phải xin lỗi trả lại tiền.
Tp hcm đề xuất cho học sinh thuộc diện F được tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai nghìn hai mươi.
Trung Quốc thử nghiệm lâm sàng vaccine bất hoạt chống biến thể Omicron.
Big White, đội quân phong tỏa gây phẫn nộ ở Trung Quốc.
Xin chào quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất trong bản tin Covid, nơi cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh tại Việt Nam cũng như trên thế giới trong 24 giờ vừa qua.
Thưa quý vị, chỉ còn 14 ngày nữa, một trong những sự kiện được mong chờ nhất năm 2022, Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, SEA Games 31 Việt Nam do Việt Nam đăng cai tổ chức sẽ chính thức diễn ra.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ, việc đảm bảo an toàn tối đa cho những người tham gia SEA Games.
Là vô cùng quan trọng. Với vai trò là địa phương tổ chức, đến thời điểm này, Hà Nội đã cơ bản hoàn tất các khâu chuẩn bị cuối cùng với quyết tâm ghi điểm trong mắt bạn bè quốc tế.
Ông Đỗ Đình Hồng, Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội cho biết, thành phố đã và đang tích cực chỉ đạo triển khai kế hoạch tổ chức SEA Games 31 được giao trên địa bàn.
Bao gồm cải tạo, nâng cấp, sửa chữa các công trình thể thao, vệ sinh môi trường, chỉnh trang đô thị, triển khai các hoạt động đảm bảo y tế, an toàn vệ sinh thực phẩm, hậu cần, giao thông, an ninh trật tự, thông tin tuyên truyền quảng bá.
Không chỉ đảm bảo cơ sở vật chất, Hà Nội cũng đặc biệt chú trọng đến công tác tuyên truyền quảng bá về SEA Games 31.
Một trong những điểm nhấn được mong chờ nhất tại SEA Games 31 có lẽ là lễ khai mạc, bế mạc của đại hội.
Vì thế, để ghi dấu ấn với bạn bè quốc tế, thành phố Hà Nội đặc biệt quan tâm đến vấn đề này.
Chương trình lễ khai mạc kéo dài trong 120 phút với sự tham gia biểu diễn dự kiến của gần 3.000 diễn viên, nghệ sĩ, vận động viên.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, công tác phòng chống dịch tại SEA Games 31 được xem là một trong những nhiệm vụ hàng đầu.
Vì thế, các kịch bản đã được lên chi tiết để bảo đảm an toàn tối đa cho đại hội.
Tin tưởng rằng với quyết tâm cao của các cấp lãnh đạo thành phố, cùng sự vào cuộc của các bộ ngành liên quan, cũng như ý thức của mỗi người dân.
Thủ đô Hà Nội sẽ tổ chức lễ khai mạc, bế mạc và các nội dung thi đấu của SEA Games 31 thành công như mong đợi, để lại dấu ấn tốt đẹp trong lòng bạn bè quốc tế.
Tiếp tục những tin tức về tình hình phòng dịch tại Hà Nội.
Liên quan đến vụ việc ban quản lý tòa nhà văn phòng cho thuê phạt 2 triệu vì không đeo khẩu trang ở Hà Nội.
Ủy ban nhân dân phường Nhân Chính, Thanh Xuân, Hà Nội kết luận việc công ty Sao Mai xử phạt đối với anh D tại tòa nhà Sao Mai là không đúng theo quy định của pháp luật.
Nội dung biên bản nêu, công ty cần tiếp tục làm việc với anh đê để nhận lỗi và hoàn trả số tiền thu sai quy định đã thu.
Cùng vụ việc vào sáng 27 tháng 4, chỉ huy một đội nghiệp vụ công an quận Thanh Xuân, Hà Nội cho biết, đơn vị này đang vào cuộc làm rõ dấu hiệu hình sự.
Trong vụ ban quản lý tòa nhà Sao Mai Building, số 19 Lê Văn Lương, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân.
Tự ý xử phạt người trong tòa nhà 2 triệu đồng vì không đeo khẩu trang.
Bước đầu, Công an quận Thanh Xuân đã xác định được một trường hợp bị phạt 2 triệu đồng và đang tìm thêm các bị hại để phục vụ xác minh.
Vị cán bộ điều tra thông tin, ban quản lý phạt thu tiền trái phép như vậy có dấu hiệu của tội chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi đang xác minh dấu hiệu hình sự này, nếu có sẽ xử lý nghiêm.
Trước đó, theo phản ánh, ban quản lý tòa nhà Sao Mai, số 19 Lê Văn Lương, Thanh Xuân, Hà Nội, phạt thanh niên tên D, hiện đang là nhân viên công ty có trụ sở tại tòa nhà, số tiền 2 triệu đồng vì hành vi không đeo khẩu trang.
Nhiều ý kiến cho rằng việc xử phạt này là trái thẩm quyền, vi phạm quy định pháp luật.
Qua tìm hiểu của phóng viên, tòa nhà Sao Mai tại số 19 Lê Văn Lương được xây dựng 16 tầng, có chức năng cho các công ty bên ngoài thuê làm văn phòng trụ sở.
Với lý do hoàn thiện hơn môi trường làm việc và hoạt động kinh doanh của các công ty, ban quản lý tòa nhà Sao Mai đã đề ra quy định các nhóm hành động nếu vi phạm sẽ bị xử phạt.
Theo đó, nếu tập thể hoặc cá nhân vi phạm lần đầu sẽ bị nhắc nhở, lần thứ hai phạt 500.000 đồng một lỗi vi phạm, còn lần thứ ba phạt số tiền 1 triệu đồng. Vụ việc đang tiếp tục được xác minh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có nhiều nguy cơ tiềm ẩn.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2022 cũng sẽ có những quy định để phù hợp với tình hình.
Theo đó, các điểm thi sẽ bố trí phòng thi riêng, thực hiện nghiêm túc các phương án phòng chống dịch, cử cán bộ giám sát, cán bộ coi thi đảm bảo đúng quy định.
Mới đây, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo do Bộ trưởng Nguyễn Kim Sơn dẫn đầu đã có buổi làm việc với lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh về các vấn đề liên quan đến giáo dục, đào tạo của thành phố.
Trong đó, Phó Chủ tịch UBND tp hcm đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo đồng ý chủ trương và có hướng dẫn cho học sinh thuộc diện F0, ca bệnh xác thực được tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai nghìn hai mươi.
Các điểm thi sẽ bố trí phòng thi riêng, thực hiện nghiêm túc các phương án phòng chống dịch, cử cán bộ giám sát, cán bộ coi thi bảo đảm đúng quy định.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thành phố còn kiến nghị các bộ ngành liên quan bổ sung quy định đối với mức chi cho công tác thanh tra tại thông tư của Bộ Tài chính hướng dẫn quản lý kinh phí chuẩn bị, tổ chức và tham dự các kỳ thi áp dụng với giáo dục phổ thông.
Theo Ủy ban nhân dân tp Hcm, hiện nay mức chi cho cán bộ giáo viên tham gia làm công tác thanh tra thi thấp hơn nhiều so với cán bộ, giáo viên làm nhiệm vụ coi thi. Điều này sẽ khó khăn trong việc điều động cán bộ, giáo viên làm nhiệm vụ thanh tra thi.
Được biết vào năm 2021, do tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có nhiều diễn biến phức tạp, nên để đảm bảo an toàn và sức khỏe cho các thí sinh, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông ở thành phố Hồ Chí Minh cũng được quyết định chia làm hai đợt.
Nhưng sau đó, tp hcm chỉ tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1 và xét đặc cách tốt nghiệp cho thí sinh đủ điều kiện thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2.
Hy vọng tình hình dịch bệnh với những tín hiệu khả quan như hiện nay sẽ tiếp tục được duy trì để các em học sinh trung học phổ thông tại tp hcm cũng như trên cả nước có một kỳ thi tốt nghiệp tốt đẹp và an toàn.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý về các điểm nóng COVID-19 trên thế giới.
Trong lúc Trung Quốc đang đối diện với làn sóng dịch bệnh chưa từng có, cường quốc này vẫn đang tiếp tục có những bước tiến mới trong việc nghiên cứu vaccine.
Theo đó, cơ quan quản lý sản phẩm y tế quốc gia tại nước này đã cho phép thử nghiệm lâm sàng một loại vaccine ngừa COVID-19.
Sử dụng công nghệ virus bất hoạt để chống lại biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Vaccine trên do tập đoàn dược phẩm BioNTech của Trung Quốc liên kết với tập đoàn dược phẩm quốc gia Trung Quốc Sinopharm phát triển, đã được nghiên cứu từ tháng 12 năm 2021.
Các thử nghiệm sơ bộ như đánh giá độ an toàn trên động vật và nghiên cứu tính sinh miễn dịch cho thấy vaccine này có thể tạo ra lượng kháng thể trung hòa cao.
Chống lại các biến thể khác nhau của virus SARS-CoV-2, bao gồm cả Omicron.
Trong các thử nghiệm lâm sàng, một phương pháp nghiên cứu ngẫu nhiên.
Mù đôi, trong đó cả đối tượng được nghiên cứu và cả các nhà khoa học đều được làm mù.
Và cả thuốc thật và giả dược có hình dạng y hệt nhau và thuần tập.
Nghiên cứu một nhóm người trong một khoảng thời gian sẽ được áp dụng cho những người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm hai hoặc ba mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Mục tiêu của thử nghiệm là nhằm đánh giá tính an toàn và khả năng sinh miễn dịch của vaccine bất hoạt.
Trước đó, hai loại vaccine của Trung Quốc được sử dụng rộng rãi gồm vaccine CoronaVac của Sinovac và vaccine Verocell của Sinopharm.
Cũng được phát triển dựa trên công nghệ virus bất hoạt.
Đây là công nghệ truyền thống, vaccine được bào chế từ các hạt virus được tạo ra trong phòng thí nghiệm.
Sau đó chúng sẽ bị bất hoạt bằng nhiệt hoặc hóa chất để không thể lây nhiễm COVID-19 cho người tiêm.
Tuy virus bị bất hoạt nhưng kháng nguyên của chúng vẫn tồn tại, nên khi tiêm vào cơ thể, hệ miễn dịch sẽ tạo ra phản ứng chống lại.
Nhiều loại vaccine khác cũng sử dụng công nghệ tương tự, bao gồm vaccine bại liệt, viêm gan A và vaccine cúm.
Việc thử nghiệm thành công loại vaccine này sẽ là một tin vui cho những nỗ lực phòng dịch tại Trung Quốc.
Và rất có thể sẽ là chìa khóa giúp Trung Quốc vượt qua đại dịch này.
Quay trở lại với tình hình hiện tại ở Trung Quốc, làn sóng tức giận của công chúng với Big Y.
Những tình nguyện viên mặc đồ bảo hộ trắng ngày càng tăng khi Trung Quốc vẫn kiên quyết theo đuổi chính sách Zero COVID-19.
Big White là từ dùng để mô tả cảnh sát, nhân viên y tế và tình nguyện viên trong bộ đồ bảo hộ trắng.
Hình ảnh đã trở nên phổ biến trong suốt đại dịch.
Truyền thông nhà nước Trung Quốc đã sử dụng thuật ngữ trên kể từ khi virus corona xuất hiện vào năm 2020 ở Vũ Hán.
Nhằm làm hình ảnh của những người này nhẹ nhàng hơn.
Biệt danh này giống với tên địa phương của nhân vật Baymax, một chú robot bơm hơi với giọng nói nhẹ nhàng trong bộ phim Big Hero 6.
Rana Mitter, giáo sư chính trị Trung Quốc tại Đại học Oxford của Anh cho biết.
Luôn có một sự giằng co trong các hoạt động tập thể tại Trung Quốc.
Trong đó, lợi ích cá nhân có thể bị thay thế bằng nhu cầu chung của xã hội.
Ông nói, Big Y đóng một vai trò thuận lợi.
Cho chính phủ vì họ có thể là cầu nối xoa dịu sự tức giận của người dân từ các cơ quan trung ương.
Trước khi biến chủng Omicron bộc lộ những điểm yếu trong chính sách Zero Covid 19.
Nhiều người dân cũng ủng hộ lời kêu gọi hy sinh nhu cầu cá nhân vì mục tiêu lớn hơn là ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Giờ đây, suy nghĩ đó đang thay đổi cùng với quan điểm về Big White.
Những người này ngày càng bị coi là nhân vật phản diện.
Sau khi Thượng Hải bị phong tỏa vào đầu tháng 4, Big Y đã trở thành tâm điểm của sự tức giận của công chúng.
Trong vai trò là người thực thi biện pháp trừng phạt nếu người dân vi phạm chính sách Zero COVID 19.
Nhiều video được lan truyền trên mạng xã hội cho thấy những hành động vô lý như dựng rào chắn.
Chặn người dân trong nhà, đối xử tàn độc với vật nuôi hoặc ngược đãi người già.
Video gây sốc gần đây quay lại cảnh các tình nguyện viên ở khu phố đông của Thượng Hải.
Đánh một con chó Corgi đến mức nó tử vong sau khi người chủ của chú chó này bị đưa đi cách ly.
Các nhà chức trách Trung Quốc nói rằng động vật có thể là vật trung gian lây lan virus corona.
Một tình nguyện viên ở Thượng Hải, người đã yêu cầu giấu tên cho biết.
Anh đã đăng ký trực tuyến để trở thành Big Y và được chính quyền thành phố chọn.
Mô tả công việc là rất căng thẳng.
Anh chia sẻ, mình thường phải đứng ngoài trời trong bộ đồ bảo hộ trắng 6 tiếng mỗi lần.
Điều đó có nghĩa là anh sẽ không uống nước để tránh phải đi vệ sinh trong thời gian này.
Nhằm tránh phải thay đồ bảo hộ.
Tình nguyện viên này cho biết thêm, anh được yêu cầu không được ngồi trừ khi quá mệt.
Ralph, một người Đức 48 tuổi ở Thượng Hải chia sẻ.
Cụ nói chuyện với một số tình nguyện viên giống như nói chuyện với một đứa trẻ.
Nhiều người không có bất cứ kiến thức thực sự nào về covid mười chín.
Hoặc có thể giải thích ý nghĩa của các quy tắc trong chính sách Zero COVID-19.
Ngay tại Trung Quốc, người dân tại đây đang chứng kiến những sự đối lập rõ rệt.
Giữa hai thành phố Thượng Hải và Bắc Kinh.
Trong khi Thượng Hải ghi nhận số ca mắc COVID-19 trong một ngày.
Thấp nhất kể từ hôm 5 tháng 4, thì Bắc Kinh có thêm nhiều ca mới.
và lo ngại sắp xảy ra một đợt bùng phát nghiêm trọng.
Báo South China Morning Post CSMP dẫn số liệu chính thức được công bố.
Vào ngày 27 tháng 4 cho thấy, thành phố Thượng Hải, Trung Quốc báo cáo số ca mắc covid mười chín.
Thấp hơn 20,1% so với một ngày trước đó.
Đây là ngày thứ tư liên tiếp số ca mắc COVID-19 trên ngày ở Thượng Hải giảm.
Cụ thể, ngày 27 tháng 4, Thượng Hải có thêm 13.562 ca mắc COVID-19 trong 24 giờ qua.
Thấp nhất kể từ hôm 4 tháng 4.
Số ca mắc có triệu chứng giảm 3,3% xuống.
Trong khi 48 bệnh nhân tử vong.
Từ ngày 1 tháng 3 đến nay, Thượng Hải ghi nhận tổng cộng 534.000 ca mắc covid mười chín.
Thành phố này đang chuyển trọng tâm sang kiểm soát rủi ro tại các địa điểm bị cách ly.
Để ngăn chặn virus tràn vào cộng đồng, theo thị trưởng Gongjiang.
Phó Giám đốc Ủy ban Y tế Thượng Hải Zhao Zandan cho biết.
Trong một cuộc họp ngắn ngày 27 tháng 4 rằng thành phố sẽ cho phép người dân.
Tại các quận không có sự lây lan covid mười chín đi lại một cách giới hạn.
Alipay, ứng dụng thanh toán di động tất cả trong một, cũng bổ sung chức năng mới.
Cho phép người dân Thượng Hải tải lên giấy phép quay lại nơi làm việc và nhập cảnh.
Công ty dịch vụ bất động sản GLL dự đoán Thượng Hải sẽ nới lỏng các biện pháp.
Hạn chế COVID-19 vào tháng 5 hoặc đầu tháng 6 để giúp các doanh nghiệp tăng tốc sản xuất.
Tuần trước, Thượng Hải bật đèn xanh cho 666 nhà sản xuất, bao gồm tập đoàn Tesla.
Và Tập đoàn sản xuất chất bán dẫn quốc tế SMIC tiếp tục hoạt động sản xuất theo phương thức đóng kín.
Trong đó, công nhân sẽ ngủ tại hoặc gần nơi làm việc để đảm bảo không liên lạc với người ngoài. Tại thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Đợt xét nghiệm hàng loạt dẫn đến phát hiện 34 ca mắc COVID-19 vào hôm 26 tháng 4.
Cao nhất kể từ khi biến thể Omicron xuất hiện ở đây vào hôm 22 tháng 4.
Cơ quan y tế Bắc Kinh đã yêu cầu xét nghiệm COVID-19 hàng loạt ở 10 quận của thủ đô.
Sau khi tìm thấy những ca mắc COVID-19 tiềm ẩn trong một tuần qua.
Sự gia tăng số ca mắc COVID-19 ở Bắc Kinh làm dấy lên lo ngại trung tâm chính trị này.
Có thể bị phong tỏa, một biện pháp chưa từng được áp đặt trước đây.
Quận Triều Dương, phía đông Bắc Kinh đã bị phong tỏa từ hôm 25 tháng 4.
Nhưng cho đến nay, thủ đô của Trung Quốc chỉ thực hiện một số hạn chế đi lại.
Ở các khu vực có nguy cơ cao.
Ngược lại với những gì đang diễn ra tại Trung Quốc.
Ủy ban châu Âu EC ngày 26 tháng 4 cho biết, chuẩn bị tuyên bố Liên minh châu Âu EU.
Đã thoát khỏi giai đoạn khẩn cấp của đại dịch COVID-19 và bước vào một giai đoạn mới.
Trong đó, việc sàng lọc phải được ưu tiên và giám sát lây nhiễm tương tự.
Như quy trình thực hành đối với bệnh cúm.
Cột mốc này đạt được sau khi tỷ lệ nhiễm bệnh và tử vong do đại dịch ở EU giảm dần.
Do sự lây lan của biến thể Omicron, ít độc lực hơn biến thể trước đó.
Và nhờ khả năng miễn dịch của hơn 70% dân số châu Âu.
Trong đó, một nửa đã được tiêm mũi tăng cường.
Bruxelles ưu tiên một cách tiếp cận tránh tình trạng khẩn cấp.
Hướng tới một phương thức quản lý đại dịch khả thi hơn.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO quyết định thời điểm bắt đầu và kết thúc đại dịch.
Một động thái có ý nghĩa pháp lý rộng rãi đối với nhiều ngành.
Bao gồm bảo hiểm và các hãng dược phẩm.
Tuy nhiên, WHO vẫn chưa cho rằng đại dịch COVID-19 đã kết thúc.
Trong khi đó, EU cảnh báo rõ ràng, COVID-19 vẫn hiện diện ở đây.
Có khả năng là sự xuất hiện của các biến thể mới và sự cảnh giác và chuẩn bị do đó vẫn cần thiết.
Các chính phủ EU được khuyến cáo nên giữ nguyên trạng thái của mình.
Và sẵn sàng áp dụng các biện pháp khẩn cấp nếu cần thiết.
Theo EC, cần có một cách tiếp cận mới để giám sát đại dịch.
Và sàng lọc có hệ thống những người có triệu chứng của bệnh và những người mà họ đã tiếp xúc.
Một biện pháp mà một số quốc gia trong khối đã từ bỏ.
Dự thảo của EC cũng nhấn mạnh vaccine vẫn cần thiết cho cuộc chiến chống lại COVID-19.
Khuyến nghị các nước EU xem xét các chiến lược để tăng cường tiêm chủng cho trẻ em trước năm học mới.
Thưa quý vị, những diễn biến trái ngược tại nhiều quốc gia cho thấy.
Dịch bệnh COVID-19 vẫn còn nhiều nguy cơ tiềm ẩn.
Và như WHO cảnh báo, đại dịch COVID-19 vẫn chưa kết thúc.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào bản tin tiếp theo.